Cách đây 73 năm trong mùa thu lịch sử, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã đọc bản tuyên ngôn độc lập khai sinh nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Nay là nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, 73 năm đã trôi qua, nhưng mỗi người dân Việt Nam dù ở đâu trên khắp thế giới.
Có lẽ vẫn không khỏi xúc động bồi hồi trong ngày kỷ niệm hào hùng này.
Ngày 2 tháng 9 năm 1945 đã đi vào lịch sử như một dấu son trói lọi nhất trong hành trình mấy nghìn năm dựng nước và giữ nước của dân tộc ta.
Kể từ thời khắc lịch sử ấy, đất nước ta ngày càng phát triển và không ngừng nỗ lực khẳng định vị thế của một quốc gia độc lập, tự chủ trên trường quốc tế.
Vào đúng ngày hôm nay cách đây tròn 73 năm tại quảng trường Ba Đình, Hà Nội.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã đọc bản tuyên ngôn độc lập khai sinh ra nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Tuyên ngôn độc lập đã trở thành một văn bản có giá trị lịch sử trường tồn, đặt nền móng cho nền tảng tư tưởng của một nhà nước pháp quyền, coi trọng pháp quyền.
Đây cũng chính là sợi chỉ đỏ xuyên suốt trong 70 năm qua với mục tiêu xây dựng chính phủ kiến tạo, phát triển, liêm chính, hành động quyết liệt, phục vụ nhân dân.
Ngày 28 tháng 8 năm 1945, đứng trước yêu cầu phải sớm ổn định tình hình, củng cố chính quyền cách mạng.
Ủy ban Dân tộc Giải phóng được cải tổ thành chính phủ lâm thời.
Ngày 2 tháng 9 năm 1945.
Tại quảng trường Ba Đình lịch sử, chính phủ đầu tiên đã ra mắt trước hàng vạn đồng bào.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã thay mặt Chính phủ lâm thời Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa đọc tuyên ngôn độc lập.
Tinh thần tự do dân chủ mà Chủ tịch Hồ Chí Minh nói đến trong tuyên ngôn độc lập và một chính phủ kiến quốc do người đứng đầu thực hiện.
Chính là một trong những biểu hiện sáng giá nhất của một nhà nước pháp quyền, của dân, do dân và vì dân.
Chủ tịch Hồ Chí Minh phát biểu ngay trong cái phiên họp đầu tiên của Chính phủ.
Nhưng mà tức là cái tinh thần một lòng một dạ vì nước vì dân.
Kiến quốc hay kiến tạo thì cũng trước hết nó phải có cái mục đích quan trọng nhất của nó là vì sự phát triển của đất nước, vì cái hạnh phúc của nhân dân.
Chính phủ lâm thời nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa gồm 13 bộ, 15 thành viên và người đứng đầu là Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Điều đặc biệt, trong số các thành viên chính phủ có 9 thành viên là nhân sĩ trí thức yêu nước.
Mô hình tổ chức của chính phủ lâm thời.
chủ tịch hồ chí minh đã nói lên hình ảnh của khối đoàn kết toàn dân tộc và kết quả từ việc thu hút trọng dùng nhân tộc và kết quả từ việc thu hút trọng dùng nhân tộc